Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố về cân đối thu chi ngân sách năm 2020, tiến độ thực hiện và giải ngân gói hỗ trợ an sinh xã hội trên địa bàn.
Quý 1 năm 2020, tiến độ thu ngân sách của Hà Nội đạt yêu cầu, nhưng thành phố sẽ gặp nhiều khó khăn trong những quý còn lại.
Do hoạt động sản xuất kinh doanh bị đình trệ vì dịch covid mười chín.
Hà Nội dự báo dự toán thu ngân sách nhà nước trên địa bàn giảm hơn 33.000 tỷ đồng, thu ngân sách địa phương giảm khoảng 10.000 tỷ đồng.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu đánh giá thận trọng hơn về thu chi để quyết tâm bảo đảm cân đối năm 2020.
Đặc biệt bảo đảm phục hồi sản xuất kinh doanh, tạo việc làm cho người lao động.